Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp hcm cho biết, đến hết ngày 12 tháng 12, thành phố đã tiêm hơn 7 triệu mũi 1, hơn 6 triệu mũi 2 và trên 11.700 liều bổ sung nhắc lại.
Giải thích con số trong báo cáo đánh giá cấp độ dịch của Thành phố Hồ Chí Minh luôn khẳng định 100% người từ 18 tuổi đã tiêm ít nhất một mũi.
Nhưng thực tế, số lượng người chưa tiêm còn lớn và nhiều trường hợp tử vong.
Ông Tâm cho rằng do tình hình di biến động dân cư ở thành phố phức tạp.
Về việc tiêm vaccine cho người lao động quay lại làm việc, ông Tâm cho hay Thành phố Hồ Chí Minh đang có chiến dịch đi từng ngõ gõ từng nhà để tìm những người chưa tiêm, sàng lọc và tiêm chủng.
Tỷ lệ tiêm chủng được tính dựa trên thống kê dân số ở một thời điểm nhất định.
Con số này do Chi cục Dân số và Kế hoạch hóa gia đình tp hcm thống kê ở thời điểm trước dịch.
Ông Tâm lý giải và đề nghị ai chưa tiêm thì đăng ký với địa phương, tổ dân phố hoặc trạm y tế.
Theo mẫu số đó, tính ra tỷ lệ tiêm đạt 100%.
Có khi còn hơn 100% nữa.
Chuyện này cũng bình thường với một thành phố như thành phố Hồ Chí Minh.
Bây giờ chúng ta có tiêm hết đi nữa thì ngày mai, ngày kia có lượng người mới đổ về, có người chưa tiêm thì vẫn tổ chức tiêm.
Giải thích cụ thể hơn về nhiều trường hợp bị từ chối tiêm ở nhiều điểm tiêm cộng đồng.
Đến bệnh viện cũng không được tiêm, Chánh văn phòng Sở Y tế Nguyễn Thị Huỳnh Mai cho hay.
Đối với những người bị bệnh nền đa số không được tiêm ở các điểm tiêm vaccine cộng đồng.
Do việc chăm sóc y tế khó khăn và được hướng dẫn đến tiêm tại bệnh viện.
Nhưng khi đến bệnh viện, họ cũng không được tiêm.
Lý do theo bà Mai là các bệnh viện không được phân bổ vaccine.
Bà Mai khuyến cáo những ai chưa tiêm nên tận dụng đợt này.
Thành phố tổng hợp những trường hợp chưa tiêm, người có bệnh nền đăng ký với phường xã để có cơ hội chăm sóc.
Trước diễn biến phức tạp của tình hình COVID-19 trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, nhân dịp cận kề năm mới, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh mới đây vừa.
Chức hội nghị gặp gỡ kiều bào và người Việt Nam ở nước ngoài với chủ đề.
Thành phố Hồ Chí Minh trở lại bình thường mới hậu Covid-19, vấn đề và kiến nghị nhằm lắng nghe những đóng góp ý kiến cho sự phát triển của địa phương.
Là người đầu tiên nêu ý kiến, giáo sư Hà Tôn Vinh, chuyên gia tài chính quốc tế tại Mỹ cho rằng.
Việc trước mắt mà thành phố cần làm đó là giúp người dân an tâm và có một cái Tết hạnh phúc và ấm no.
Chuyên gia này nhấn mạnh, Tết là một dịp quan trọng cho tất cả mọi người.
và gợi ý thành phố cần có những cơ hội chăm sóc
Có những món quà chăm lo cho người dân các tỉnh đã tới làm việc đóng góp cho thành phố.
Bên cạnh đó, cung cấp các chuyến xe buýt công cộng để đưa người lao động, người dân ngoại tỉnh về quê ăn Tết và đón họ trở lại.
Hành động này vừa là dịp để lãnh đạo thành phố thể hiện sự quan tâm đối với người dân ngoại tỉnh.
Vừa đảm bảo để họ quay lại thành phố làm việc sau Tết.
Giáo sư Vinh cũng chia sẻ thêm, trong tháng 7 và tháng 8 năm 2021.
Những hình ảnh buồn về việc người dân đổ dồn về quê tự phát.
Mang lại cho chúng ta nhiều suy nghĩ.
Phương án tổ chức đưa người dân về quê dịp Tết sẽ khiến người dân ngoại tỉnh có thêm nhiều thiện cảm đối với thành phố.
Về công tác phòng chống dịch, giáo sư Vinh đề xuất bên cạnh chương trình tiêm chủng toàn dân.
Thì thành phố nên chủ động cung cấp các loại thuốc điều trị covid mười chín cho người có nhu cầu.
Chuyên gia phân tích, một đồng tiền đầu tư cho thuốc đặc trị lúc này sẽ tiết kiệm được 10 đồng chi phí điều trị bằng ngân sách.
Việc cấp thuốc cho người dân còn giúp các bệnh viện, cơ sở y tế tránh khỏi tình trạng quá tải.
Thưa quý vị, liên quan tới cách ly y tế đối với người nhập cảnh vào Việt Nam.
Trong dự thảo mới, Bộ Y tế đề xuất người nhập cảnh đã tiêm đủ liều vaccine hoặc khỏi bệnh COVID-19.
Thì chỉ phải cách ly tại nhà, khách sạn, nơi lưu trú trong 3 ngày.
Bộ Y tế vừa có dự thảo gửi các bộ, cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ và Ban nhân dân các tỉnh.
Thành phố trực thuộc Trung ương lấy ý kiến về việc áp dụng biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Đối với người nhập cảnh qua đường hàng không.
Trong dự thảo, Bộ Y tế yêu cầu tất cả những trường hợp trước khi vào nhập cảnh vào Việt Nam.
Phải có kết quả xét nghiệm âm tính SARS-CoV-2, trừ trẻ em dưới 2 tuổi.
Đối với người nhập cảnh đã tiêm đủ liều vaccine hoặc khỏi bệnh covid mười chín.
Bộ Y tế đề xuất chỉ phải cách ly tại nhà, khách sạn, nơi lưu trú trong vòng 3 ngày.
và làm xét nghiệm PCR vào ngày thứ ba.
Nếu kết quả âm tính, từ ngày thứ tư đến ngày thứ 14, người nhập cảnh chỉ phải theo dõi sức khỏe.
Thay vì phải cách ly tập trung 7 ngày.
Sau đó như hiện nay. Thời gian thực hiện cách ly, những trường hợp này phải tự theo dõi sức khỏe.
Và không được ra khỏi nhà, không được tiếp xúc với người ở cùng nhà, cùng nơi lưu trú.
Đối với người nhập cảnh chưa tiêm vaccine hoặc tiêm chưa đủ liều vaccine covid mười chín.
Bộ Y tế yêu cầu phải cách ly tại nhà, nơi lưu trú trong 7 ngày kể từ ngày nhập cảnh.
Những trường hợp này xét nghiệm SARS-CoV-2 vào ngày thứ nhất và ngày thứ bảy.
Nếu kết quả xét nghiệm âm tính SARS-CoV-2 thì tiếp tục theo dõi sức khỏe đến hết 14 ngày.
Trong khi đó, người nhập cảnh dưới 18 tuổi, trẻ em, người từ 65 tuổi trở lên, người cao tuổi.
Phụ nữ có thai, người có bệnh lý nền nhưng không phải theo dõi, điều trị tại cơ sở y tế.
Theo quy định sẽ được cách ly cùng cha, mẹ, người chăm sóc.
Bộ Y tế cũng cho biết, việc kiểm tra hộ chiếu vaccine và giấy chứng nhận khỏi bệnh COVID-19.
Sẽ thực hiện theo hướng dẫn của Bộ Ngoại giao.
Tính đến tháng 10 năm 2021, Việt Nam đã công nhận hộ chiếu vaccine của 72 quốc gia.
Vùng lãnh thổ và đang trong quá trình đàm phán công nhận hộ chiếu vaccine của nhiều quốc gia khác.
Trong dự thảo, Bộ Y tế cũng yêu cầu người nhập cảnh luôn cài đặt ứng dụng khai báo y tế.
Việt kiều, người Việt về nước và thân nhân cần tiêm đủ liều vaccine.
Trường hợp chưa tiêm sẽ được tiêm miễn phí, loại trừ trường hợp có chống chỉ định với vaccine.